Theo tin từ Bộ Y tế, báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, tính đến 6 giờ sáng nay ngày 1 tháng 4 đã ghi nhận thêm 5 trường hợp mắc mới.
Từ bệnh nhân số 208 đến 212, nâng tổng số bệnh nhân mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 212 người.
Trong số 5 ca mắc mới, 1 ca là nhân viên công ty Trường Sinh, 1 ca bị nhiễm bệnh trong cộng đồng và 3 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Bên cạnh đó thì sáng nay, hai bệnh nhân số 61 và 67 ở Ninh Thuận đã được công bố khỏi bệnh.